Này rất tự tin, khẳng định mình có hàng và sẽ đảm bảo an toàn khi người mua có nhu cầu giao dịch. Pháo của nhà mình là pháo nhập từ bên chỗ Campuchia về. À, thì mình ship code đúng không anh? Ờ, đúng ship code rồi. Mình cứ không cần phải cọc trước. Bạn cứ nhắn địa chỉ thì tầm khoảng 3 đến 4 ngày gì đấy là sẽ nhận được hàng. Chỗ kênh của mình là đảm bảo an toàn 100%, mình đã hoạt động cái này tầm khoảng 2-3 năm nay rồi. Các đối tượng toàn sử dụng cái thông tin ảo, không có thật. Đấy. Tên cũng không.
Thật và tất cả những cái tài khoản ngân hàng nhận tiền cũng không phải là của đối tượng mà đối các.
Đối tượng đã mua lại từ những người khác, tạo lập cái tên ảo. Làm rõ được cái đối tượng sử dụng.
Khoản mạng xã hội này và tài khoản ngân hàng để mua pháo như vậy, bán pháo đấy là do đối tượng.
Là Vũ Trí Hiếu ở huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Là đối tượng sử dụng cái nội dung này và là chính là đối tượng đã bán pháo cho Phan Văn Tuân mà cơ quan.
Điều tra đã bắt giữ trước đó. Chỉ với một thông tin là Vũ Chí Hiếu ở Đồng Nai. Điều này là một thách thức.
Lớn đối với cơ quan chức năng trong việc khoanh vùng nhân thân và địa chỉ nơi ở của đối tượng.
Từ thông tin quần chúng nhân dân cung cấp, có một người tên là Vũ Chí Hiếu.
Cho nên là cũng rất là khó để xác định là Hiếu là làm ở cái trại nào.
Chúng tôi đã cho tổng rà soát trên cái địa bàn huyện Xuân Lộc và huyện Cẩm Mỹ.
Thì có trên dưới 50 cái trại chăn nuôi.
Sau một thời gian theo dõi, cơ quan điều tra đã phát hiện được trại gà nơi Vũ Chí Hiếu làm việc.
Mỗi lần có đơn hàng lại thấy đối tượng đi xe máy từ trong trại gà ra.
Trên xe chở theo thùng to, theo dự đoán của cơ quan chức năng thì bên trong chiếc thùng ấy chính là pháo.
Thùng hàng này Hiếu chở đến cửa hàng chuyển phát nhanh chứ không giao trực tiếp.

Nhận định rằng vị trí cất giấu hàng của đối tượng là ngay tại cái vị trí đối tượng xuất phát. Thì đồng chí là nắm rõ cái địa hình, sơ đồ nhà cửa như thế nào, cửa như thế nào, đồng thời là những ai ở cùng đối tượng để rồi là theo dõi và bám sát mục tiêu.
Anh em là cho cán bộ trinh sát đi nắm được nơi ở và nơi cất giữ hàng của Vũ Trí Hiếu ở Đồng Nai.
Vũ Trí Hiếu thì quá trình làm việc thì ở một cái trại gà và thuê một cái.
Ốt để gọi là ở đằng ngoài thì che đậy bằng cách là bán đồ là thú y.
Nhưng thực tế bên trong thì là nơi để cất giữ pháo.
Theo dõi đối tượng Hiếu, cơ quan điều tra phát hiện Hiếu thường giao dịch và nhận hàng từ một người có nickname là Tuấn Vũ ở An Giang.
Những gói hàng gửi cho Hiếu, người này thường ghi là hàng không đồng.
Số điện thoại cũng như tên người gửi đều là giả mạo.
Nhận định rất có thể nhân vật ở An Giang này chính là người cung cấp pháo cho Hiếu.
Cơ quan điều tra lên kế hoạch bắt giữ Hiếu, đồng thời một tổ công tác đến An Giang để xác minh người có nickname là Tuấn Vũ.
Tổ chức cho trinh sát xác minh.
Nơi ở, nơi làm việc.
Và nhân thân con người cụ thể. Thì.